Tại Hòa Bình, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam phối hợp cùng Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức diễn đàn hợp tác, liên kết và phát triển doanh nghiệp khu vực phía Bắc.
Tham dự có lãnh đạo các cơ quan trung ương, địa phương, hiệp hội, hội doanh nghiệp cùng 28 đoàn đại biểu của 24 tỉnh thành phố thuộc khu vực phía Bắc.
Theo báo cáo của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam, năm 2020, đại dịch COVID-19 đã khiến các doanh nghiệp và các hộ kinh doanh bị ảnh hưởng nặng nề.
Trong 9 tháng đầu năm 2020 đã ghi nhận hơn 70.000 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động và đóng cửa, trong đó chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa, hộ kinh doanh cá thể, từ đó đã ảnh hưởng tới hơn 31 triệu người lao động.
Diễn đàn đã ghi nhận nhiều ý kiến tham luận thiết thực, những kiến nghị đề xuất liên quan đến lĩnh vực hoạt động mỗi doanh nghiệp và chủ đề diễn đàn.
Tại đây, các đại biểu đã thông qua nội dung và ký giao kết nghị quyết của Đại hội lần thứ 13 với chủ đề Tăng cường liên kết chiến thắng COVID-19, hoàn thành mục tiêu kép để phát triển.